Phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ, thời gian qua, những người lính cựu chiến binh trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Đã ra sức thi đua lao động sản xuất, đóng góp cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Họ đã trở thành những doanh nhân thành đạt, góp phần không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Tạo công ăn việc làm cho chính con em đồng đội và các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn ở địa phương.
Sau nhiều năm cống hiến trong quân ngũ và tham gia bộ máy chính quyền địa phương.
Năm 1998, cựu chiến binh Nguyễn Văn Quyến đã làm kinh tế từ chính nghề thủ công mỹ nghệ truyền thống của gia đình.
Trải qua nhiều thăng trầm, đến nay ông Quyến đã gây dựng được một hợp tác xã mỹ nghệ.
Với nhiều sản phẩm độc đáo được ưa chuộng và tạo việc làm cho hơn 40 con em cựu chiến binh và lao động tại địa phương. Tôi làm việc ở đây đã được chục năm rồi, mà cảm thấy công việc ở đây là cũng được sự sắp xếp của bác chủ nhiệm ở đây. Chúng tôi cũng là.
Người thợ ở đây gắn bó là một người thợ làm ở đây muốn gắn bó lâu dài với xưởng.
Cuộc sống mình cũng thấy đảm bảo, hàng tháng cũng có thu nhập ổn định.
Chúng tôi là những người lính Cụ Hồ, cả những năm chiến tranh từ những năm 71.
Đến khi giải phóng hòa bình, thống nhất đất nước, trở về đời thường.
Thì chúng tôi xác định làm sao là để như vậy là phát huy được bản chất người lính Cụ Hồ.
Ngoài những vấn đề như vậy là giữ vững và phát triển cái nghề truyền thống của quê hương.
Mình mở rộng ra cho nhiều các con em, các cháu đã được biết để làm cái nghề này.
Để phát triển cho cái nghề của đất nước mình nó ngày càng bền vững phát triển.
Trở về từ chiến trường với đôi bàn tay không còn lành lặn.
Tuy nhiên, điều đó không làm thương binh Phạm Thanh Xuân ở Bảo Yên, Lào Cai quyết tâm làm kinh tế.
Sau 30 năm nỗ lực, miệt mài theo chân những đàn ong.
Đến nay, ông Xuân đang có hơn 700 đàn ong mật trải khắp dọc dài.
Đất nước, mang lại cho ông doanh thu hơn 3 tỷ đồng mỗi năm.
Năm 2016, ông Xuân cùng các đồng đội thành lập Hội Doanh nhân Cựu chiến binh Lào Cai.
Nhằm chia sẻ kinh nghiệm phát triển kinh tế, các phong trào xã hội tri ân những người có công.
Những gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn và tạo công ăn việc làm cho con em địa phương.
Dự án phát triển nông thôn miền núi thì tôi cũng thực hiện cái dự án này.
Và đến hiện nay, đến bây giờ là tôi có.
Từ 700 đến 800 đàn ong ngoại.
Thì cái năng suất thì như vậy là mỗi một năm thì chúng tôi thu được khoảng độ trên dưới 30 tấn.
Đấy là về phần thu nhập, về phần tiêu thụ sản phẩm.
Thì đến nay như vậy là chúng tôi vẫn phải luôn luôn một cái chất lượng vẫn phải coi trọng là hàng đầu.
Sau khi ra đời, Hội Doanh nhân Cựu chiến binh hoạt động là không lấy mục đích lợi nhuận là chính.
Mà phải lấy vịt.
Vì tình nghĩa đồng đội và quan tâm đến các cái hội cựu chiến binh nghèo và các cái gia đình chính sách là chính.
Chúng tôi cũng quán triệt triển khai đến tận anh em hội viên và quan điểm của anh em hội viên cũng đồng tình và cái hướng đi đó.
Để thực hiện những cái việc đó thì các cái doanh nhân của cựu chiến binh là phải thực hiện nghiêm cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật.
Mà đặc biệt.
Là khi kinh doanh là phải thực hiện đúng cái tiêu chí mà mình đã tự nguyện đứng vào cái hàng ngũ của hội doanh nhân.
Sau một năm thành lập đến nay, Hội Doanh nhân Cựu chiến binh tỉnh Lào Cai đã có 152 thành viên, với tổng doanh thu của các hội viên ước đạt khoảng 150 tỷ đồng.
Cùng với những việc làm ý nghĩa của mình, các thành viên của Hội Doanh nhân Cựu chiến binh Lào Cai xứng đáng là những cánh chim đầu đàn mang phẩm chất người lính bộ đội Cụ Hồ.
Góp phần làm giàu cho quê hương đất nước.